Thị trường nông sản Trung Quốc có nhu cầu lớn và yêu cầu về chất lượng ngày càng cao.
Vì vậy, để khai thác tốt hơn nữa tiềm năng từ thị trường này.
Chúng ta cần tập trung nâng cao hiệu quả tiếp cận thị trường cho nông sản Việt Nam.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo do Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân tổ chức vào sáng nay tại tp hcm.
Nhu cầu nhập khẩu nông sản của Trung Quốc tăng theo từng năm.
7 tháng đầu năm 2018 là 80,5 tỷ đô la Mỹ, trong đó nông sản Việt Nam chiếm chưa tới 10%.
Ngoài các mặt hàng nông lâm thủy sản chủ lực đã được xuất sang Trung Quốc như gạo, rau quả, thủy sản, gỗ.
Việt Nam còn rất nhiều mặt hàng để đáp ứng.
Tuy nhiên, xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc chủ yếu theo đường tiểu ngạch.
Trong cái khâu xây dựng tiêu chuẩn chất lượng và đảm bảo được quy trình trồng trọt nuôi trồng.
Thì những cái hàng đấy sẽ qua được chính ngạch và vào được thị trường Trung Quốc nhiều hơn.
Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính như quan niệm lâu nay.
Hàng rào kỹ thuật cũng như quy định của nước này đã thay đổi.
Nhu cầu tiêu dùng tại Trung Quốc thay đổi liên tục và ngày càng yêu cầu cao về tiêu chuẩn, chất lượng.
Vì vậy, doanh nghiệp và nông dân Việt Nam cũng phải thay đổi tư duy, nâng cao chất lượng cả quy trình sản xuất. Đầu tiên đó là khâu sản xuất, đó là khâu sản xuất. Làm sao mà đáp ứng được đúng cái tiêu chuẩn của thị trường. Muốn xuất khẩu ở thị trường nào thì phải.
Những cái nội hàm để mà gia tăng cái giá trị của sản phẩm nông sản của Việt Nam. Nếu có nền tảng vững chắc như hệ thống kho vận, hậu cần, chất lượng sản phẩm.
Bảo đảm truy xuất nguồn gốc thì nông sản Việt Nam hoàn toàn có thể chiếm lĩnh thị trường Trung Quốc với 1,4 tỷ dân.
Hiện thủy hải sản tươi sống, thịt lợn, trái cây tươi, hạt điều, cà phê, lương thực, sữa là các mặt hàng đang được thúc đẩy để gia tăng xuất khẩu.